Cùng với các địa phương trong cả nước, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Trị đã đồng loạt triển khai thực hiện Nghị định 100 của Chính phủ.
Cùng với việc nhắc nhở, tuyên truyền các quy định mới, lực lượng chức năng đã kiên quyết xử lý nhiều trường hợp vi phạm về nồng độ cồn khi điều khiển phương tiện.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại các tuyến đường trung tâm của thành phố, chỉ sau vài giờ kiểm tra, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị đã phát hiện nhiều lái xe vi phạm nồng độ cồn khi điều khiển ô tô xe máy.
Khi bị phát hiện, các lái xe đều đưa ra lý do vi phạm pháp luật về giao thông của mình để mong được thông cảm.

Nhất là trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020 sắp tới.